Ngôi nhà không chỉ là tài sản mà còn là nền tảng giúp người dân ổn định cuộc sống.
Đẩy mạnh chính sách nhân văn về nhà vượt lũ sẽ tạo ra cơ sở để người dân vùng lũ miền Trung.
Có thể sống chung với lũ, an cư lạc nghiệp.
Đây là nội dung chính của buổi hội thảo Nhà ở an toàn cho vùng bão lũ vừa được tổ chức.
Sau đợt thiên tai vừa qua, miền Trung còn hơn 223.000 nhà ở không an toàn trước bão.
Gần 153 nhà không an toàn trước lũ.
Theo các chuyên gia, để có thêm nhiều ngôi nhà vượt lũ, đối tượng thụ hưởng của chương trình cần được mở rộng.
Không chỉ với hộ nghèo mà còn hộ cận nghèo, đặc biệt là các gia đình bị thiệt hại nặng nề do thiên tai.
Mức hỗ trợ của nhà nước và vốn vay ưu đãi cũng cần được nghiên cứu đề xuất theo hướng tăng thêm.
Bởi thực tế với hộ nghèo, việc lo cơm áo hàng ngày đã là cố gắng lớn, nguồn lực tích lũy rất hạn chế.
Bên cạnh đó, trước ảnh hưởng của biến đổi khí hậu, các hình thái thời tiết cực đoan ngày càng phức tạp với tần suất dày hơn.
Việc lựa chọn vị trí để người dân định cư xây dựng nhà cần được nghiên cứu kỹ lưỡng.
Hạn chế thấp nhất nguy cơ hiểm họa do bão lũ, sạt lở đất.
Các giải pháp kỹ thuật từ thiết kế thi công đến vật liệu cho công trình phải được tính toán hợp lý.
Vừa bảo đảm vững chắc, vừa tiết kiệm, giảm chi phí xây dựng.